Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã trình Ủy ban nhân dân thành phố phương án tổng thể.
sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Với một số điều chỉnh trên cơ sở nội dung buổi làm việc của Chính phủ với Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Sở Nội vụ giữ nguyên phương án sắp xếp đối với 19 phường và bổ sung phương án sáp nhập.
Quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức để thành lập đơn vị hành chính, tạm gọi là.
Thành phố phía Đông trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh, việc sáp nhập ba quận hướng tới mục tiêu xây dựng.
Khu đô thị sáng tạo, tương tác cao, phát huy lợi thế về vị trí cửa ngõ.
Hạ tầng dịch vụ sẵn có như khu đại học, khu công nghệ cao và khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sau khi sắp nhập, thành phố phía Đông có quy mô hơn 1 triệu người, diện tích gần 212 km hai.
Về việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, dự kiến có 19 phường không đạt 50% tiêu chuẩn.
Về dân số và diện tích thuộc diện sáp nhập còn.
Dự kiến sau khi sáp nhập, Thành phố Hồ Chí Minh còn 16 quận, 5 huyện, 1 thành phố và 312 phường xã thị trấn.